Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai xảy ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 42 gửi Bộ trưởng.
Các bộ Công an, Công thương, Thông tin và Truyền thông, Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn.
Tương tự như vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với các đơn vị liên quan chỉ đạo các doanh nghiệp rà soát kỹ quy định tiêu chuẩn.
Quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động.
Trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Cũng trong ngày hôm nay, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đã có văn bản báo cáo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về vụ tai nạn.
Vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh Việt Nam.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, tại đây có 42 người làm việc.
Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị.
Cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Sáng 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành.
Nồi hơi đã phát nổ làm 6 người tử vong, 5 người bị thương, nhà xưởng hư hỏng nặng.
Chiều cùng ngày, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn yêu cầu xử lý nghiêm.
Xem xét trách nhiệm hình sự nếu có trong vụ nổ lò hơi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai cần kịp thời báo cáo Cục An toàn Lao động.
Và thanh tra Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc điều tra, giải quyết vụ tai nạn lao động.
Bảo đảm không để xảy ra vụ việc tương tự.
Trong chiều nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã có báo cáo về tình hình mưa to kèm rông lốc, sét trong đêm ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại các địa phương thuộc khu vực miền núi phía Bắc.
Tính đến 15 giờ chiều nay mùng 1 tháng 5, mưa to kèm rông lốc, sét tại tỉnh Yên Bái.
Đã làm một người tử vong do sét đánh, 76 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Tại tỉnh Lào Cai, dông lốc đã khiến 249 nhà bị tốc mái.
Tại Bắc Kạn, mưa to khiến 280 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Tại Tuyên Quang, đêm 30 tháng 4 đã xảy ra mưa rông trên diện rộng.
Làm 678 nhà dân bị tốc mái hư hỏng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thiên tai phức tạp trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo thiên tai để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Tăng cường việc bảo đảm an toàn về người trong hoạt động giao thông thủy mùa mưa bão.
Các địa phương tổ chức trực ban, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong khi đó, nhận định về hình thái thời tiết tháng 5.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nắng nóng có xu hướng duy trì ở mức nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đánh giá.
Trong tháng 5, nhiệt độ trung bình trên cả nước cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Từ 1,5 đến 2,5 độ C.
Khu vực Bắc Bộ, các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Sẽ xuất hiện nhiều ngày nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt tập trung trong 20 ngày đầu tháng 5.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia lưu ý.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục đề phóng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như mưa rông kèm theo lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trên có thể ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Với sự thiếu hụt mưa và khả năng nắng nóng xuất hiện nhiều nơi tại các khu vực.
Sẽ làm tăng nguy cơ kéo dài thêm tình trạng khô hạn thiếu nước.
Và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ rất cao.